Theo dự báo, ngày mai nắng nóng sẽ vẫn tiếp tục bao trùm các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại khu vực này phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trời nóng bức cộng thêm với độ ẩm trong không khí giảm thấp, nhất là trong thời điểm trưa và chiều.
Nên rất dễ xảy ra hỏa hoạn nên người dân cần hết sức lưu ý.
Còn ở miền Tây, dù không đạt ngưỡng nắng nóng nhưng hầu hết nhiệt độ ở đây cũng đều đạt ngưỡng trên dưới 34 độ.
Nên cũng không tránh khỏi cảm giác nóng bức về trưa và chiều.
Trái với trạng thái khô nóng và nắng nhiều tại các tỉnh thành phía Nam.
Hôm nay thời tiết tại toàn bộ khu vực Bắc Bộ cũng như là xuống cả khu vực phía Bắc của Trung Bộ.
Tiếp tục là mưa ẩm cả ngày.
Trong đêm nay, ngoài thành phần gió đông nam ẩm thổi từ rìa của khối không khí lạnh suy yếu.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ còn chịu ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên cao.
Vì thế mà toàn bộ khu vực vẫn có mưa, thậm chí là mưa rào.
Trời tiếp tục rét với nhiệt độ phổ biến mức từ 16 đến 18 độ.
Sang đến ngày mai, rãnh gió Tây sẽ có xu hướng dịch chuyển hẳn ra phía biển.
Vì thế mà Bắc Bộ sẽ giảm mưa, thậm chí là về trưa và chiều.
Khi mà vùng áp thấp phía Tây mở trở lại, mang nắng tới thì nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc sẽ tăng nhanh.
Tại phía Tây, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó tại phía đông, nhiệt độ phổ biến ngưỡng từ 23 đến 26 độ.
Thời tiết cũng có xu hướng chuyển tốt hơn với các tỉnh miền Trung.
Dự báo ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà.
Sau buổi sáng nhiều mây, đến trưa và chiều mai mây sẽ giảm và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này cũng tăng lên ngưỡng từ 26 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giao động ngưỡng cao trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, gió trên các vùng biển đều tiếp tục yếu đi.
Hầu hết chỉ duy trì cường độ yếu ở mức cấp 3 đến cấp 4 nên sóng biển thấp dưới 1,75 m, biển lặng.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù vẫn xuất hiện vào đêm và sáng với khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù, nên các phương tiện hàng hải cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.